Kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ em được triển khai nhằm từng bước tăng diện bao phủ.
Hiện Bộ Y tế đã tiêm chủng cho hơn 55 triệu liều cho người trên 18 tuổi.
Bộ tiếp tục mua, nhập khẩu các loại vaccine có công nghệ sản xuất khác nhau.
Một số loại vaccine phòng COVID-19 theo hướng dẫn của nhà sản xuất đã có chỉ định tiêm cho trẻ em.
Dù Bộ Y tế đã có ra văn bản hướng dẫn nêu rõ không chỉ định xét nghiệm đối với việc đi lại của người dân.
Nhưng nhiều tỉnh thành vẫn yêu cầu phải trình giấy xét nghiệm sars cov hai âm tính.
Bộ Y tế đã ban hành hướng dẫn tạm thời về chuyên môn y tế thực hiện theo nghị quyết số 128 NQCP của Chính phủ ban hành quy định tạm thời.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín vào tối 13 tháng 10.
Theo đó, không chỉ định xét nghiệm đối với việc đi lại của người dân.
Chỉ thực hiện xét nghiệm đối với trường hợp đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 vùng đỏ.
Hoặc cách ly y tế ở vùng phong tỏa và các trường hợp nghi ngờ hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ đến từ địa bàn có dịch ở cấp 3 vùng cam.
Đối với người đã tiêm đủ liều vaccine và người đã khỏi bệnh chỉ xét nghiệm khi có yêu cầu điều tra dịch tễ.
Tuy nhiên, nhiều tỉnh thành vẫn yêu cầu phải trình giấy xét nghiệm SARS CoV-2 âm tính.
Tại Hà Nội, các chốt kiểm soát cửa ngõ ra vào vẫn duy trì việc kiểm tra giấy đi đường.
Giấy xét nghiệm covid mười chín âm tính và giấy tờ tùy thân của người ra vào thủ đô.
Tỉnh Bắc Ninh yêu cầu bắt buộc người từ nơi khác phải có giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính với sars cov hai.
Bằng phương pháp xét nghiệm PCR hoặc test nhanh kháng nguyên trong vòng 72 giờ.
Kể từ thời điểm lấy mẫu xét nghiệm, tỉnh Thái Nguyên cũng áp dụng theo công văn số 4716.
Yêu cầu người ngoài tỉnh và vùng xanh phải có giấy test nhanh.
Người dân thành phố Vinh, Nghệ An vẫn phải trình bày giấy xét nghiệm SARS-CoV-2 còn hiệu lực.
Nếu chưa tiêm đủ hai mũi vaccine hoặc giấy chứng nhận là f đã khỏi bệnh.
Trường hợp phiếu báo kết quả hết hiệu lực, người dân. Trường hợp phiếu báo kết quả hết hiệu lực, người.
Dân bắt buộc phải thực hiện test covid mười.
Mới được vào thành phố Vinh, người đã tiêm đủ hai mũi vaccine được cho qua chốt.
Nhiều địa phương khác như Bạc Liêu, An Giang, Quảng Ngãi vẫn tiếp tục yêu cầu người dân.
Muốn qua chốt phải có giấy test nhanh với COVID-19 còn hiệu lực.
Sáng nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang cũng đã có văn bản điều chỉnh một số biện pháp.
phòng chống dịch covid mười chín
Theo đó, người về từ vùng xanh, vàng, cam không phải xuất trình giấy xét nghiệm SARS CoV-2.
Không áp dụng lấy mẫu xét nghiệm khi vào tỉnh, trừ trường hợp có dấu hiệu ho sốt, khó thở. Để chuẩn bị tốt cho kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng vũ trang thủ đô Hà Nội 19 tháng 10 năm 1946, 19 tháng 10 năm 2021, các chiến sĩ bộ đội đã tăng cường công tác bảo vệ an ninh trật tự trên nhiều tuyến phố dù trong thời tiết mưa to, gió lạnh. Theo ghi nhận của phóng viên, dọc trên các tuyến đường như Liễu Giai, Nguyễn Chí Thanh, Đê La Thành, Trần Duy Hưng, ngay từ rất
Các chiến sĩ bộ đội đã có mặt tham gia vào công tác đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn giao thông cho người dân khi Hà Nội đang sống trong không khí hào hùng của lịch sử dân tộc.
Ngày truyền thống vẻ vang của lực lượng vũ trang thủ đô.
Đây cũng là thời điểm Hà Nội bắt đầu đón đợt rét đầu tiên trong năm.
Những cơn mưa đầu mùa kèm theo gió rét, nhiệt độ xuống thấp dưới 25 độ C.
Có lúc dưới 20 độ C, các chiến sĩ vẫn căng mình ứng trực tại các điểm đường.
Tuyến phố như một món quà đầy ý nghĩa dành tặng cho ngành, tạo nên không khí hân.
Phấn khởi, giúp người dân an tâm vững bước đẩy lùi dịch Covid-19.
Nhiều tuyến phố tràn ngập sắc đỏ bởi pano áp phích, băng rôn tuyên truyền cổ động.
Chào mừng ngày vui của thủ đô.
Dù đã được cho phép bán ăn tại chỗ, nhưng nhiều nhà hàng, quán ăn vẫn trong tình trạng ế ẩm.
Thưa vắng khách, thậm chí còn đóng cửa bởi người dân còn tâm lý cảnh giác, đề phòng trước diễn biến của dịch COVID-19.
Ghi nhận của phóng viên vào sáng và trưa ngày 15 tháng 10.
Nhiều quán ăn tại các khu phố lớn của thủ đô.
Những nơi vốn được xem là phố ẩm thực của Hà Nội như phố Tô Hiệu, Cầu Giấy, Nguyễn Phong Sắc, Hoàng Quốc Việt.
Vẫn đang trong tình trạng ế ẩm, thưa vắng khách đến ăn dù đã là ngày thứ hai được phép bán ăn tại chỗ.
Theo chia sẻ của một chủ quán tại phố Tô Hiệu, Cầu Giấy, trước thời điểm xảy ra dịch COVID-19.
Quán anh lúc nào cũng kín khách.
Khi giãn cách phải bán mang về, lượng khách đã giảm đi rất nhiều.
Nhưng nay thành phố cho hoạt động trở lại bình thường, lượng khách cũng chỉ được 40% so với trước.
Ngày đầu tiên vắng còn tạm hiểu là vì người dân còn chưa nắm bắt thông tin kịp thời.
Nhưng đến ngày thứ hai, tình trạng vẫn không khá lên là bao.
Thậm chí cả buổi sáng chỉ được 2 đến 3 bàn khách đến ăn.
Bên cạnh đó, tiền thuê mặt bằng, trả lương nhân viên hàng tháng.
Cũng là điều đáng lo ngại nếu tình trạng này cứ tiếp tục diễn ra.
Cũng theo các chủ quán, lý do nhiều quán ăn vẫn ế ẩm dù đã được phép bán ăn tại chỗ.
Một phần là vì người dân vẫn còn lo ngại nơi đông người, sợ dịch bùng phát và lây lan trở lại.
Một phần vì kinh tế khó khăn nên nhiều gia đình cũng hạn chế chi tiêu và ra ngoài ăn uống.
Hôm nay là ngày đầu tiên các thẩm mỹ viện, spa làm đẹp được hoạt động trở lại sau hơn 3 tháng đóng cửa.
Chị em phụ nữ hào hứng vui mừng đi làm đẹp khiến nhiều cơ sở trong tình trạng quá tải.
Theo ghi nhận của phóng viên vào 18 giờ tối ngày 14 tháng 10, dù trời đang mưa khá nặng hạt, kèm gió rét.
Thế nhưng nhiều cơ sở làm đẹp tại các khu phố lớn của Hà Nội vẫn kín lịch.
Khách chờ hàng tiếng đồng hồ để đến lượt.
Dù vậy, ai cũng trong tâm thế thoải mái, phấn khởi bởi họ đã mong chờ ngày này từ rất lâu rồi.
Một số người còn vui vẻ chia sẻ rằng, ngay khi có thông báo chính thức của Ủy ban nhân dân thành phố.
Về việc cho phép các cơ sở thẩm mỹ hoạt động trở lại, họ đã gọi điện đặt lịch ngay trong ngày đầu tiên làm việc.
Cũng theo các chủ spa, ngay khi có thông báo chính thức, họ đã huy động nhân viên các bộ phận nhắn tin cho các khách hàng cũ.
Để hẹn thời gian đến làm đẹp, thế nhưng chưa kịp nhắn tin, lượng khách chủ động đặt lịch quá đông.
Bao gồm cả khách cũ và khách mới, khiến bộ phận chăm sóc khách hàng bị quá tải.
Khiến nhiều khách hàng phải chờ khá lâu, không ít người cảm thấy thất vọng khi bị dời lịch sang ngày khác.
Tất cả khách hàng khi đến làm đẹp cần tuân thủ nguyên tắc phòng chống dịch COVID-19.
Các kỹ thuật viên tại spa đều đã tiêm đủ 2 mũi vaccine và phải đeo khẩu trang trong suốt quá trình làm việc.
Ngay khi bị gọi tên liên quan đến hoạt động kêu gọi ủng hộ miền Trung, phía ca sĩ Đông Nhi đã có phản hồi chính thức.
Trong bài viết được Đông Nhi đăng tải vào tháng 11 năm 2020, cô cho biết tổng số tiền kêu gọi được là hơn 517 triệu đồng.
Tuy nhiên, vì con gái nhỏ và điều kiện sức khỏe chưa cho phép.
Nữ ca sĩ nhờ người đại diện của mình đưa trực tiếp đi trao cho bà con miền Trung vào ngày 23 và 24 tháng 11.
Với số tiền 364 triệu 500 nghìn đồng, phần còn lại là gần 153 triệu đồng, Đông Nhi dự định sẽ trở lại miền Trung trao cho người dân.
Tháng 5 năm 2021, Đông Nhi đăng tải bài viết thông báo đã trao số tiền gần 153 triệu đồng.
Cho chương trình nhà chống lũ.
Cô cũng chia sẻ hình ảnh thư chứng nhận đóng góp trên trang cá nhân.
Nữ ca sĩ viết, sau chuyến đi đầu tiên, do tình hình dịch bệnh phức tạp.
Nên hai vợ chồng Nhi đã bàn bạc đi đến thống nhất là đóng góp toàn bộ số tiền còn lại vào chương trình nhà chống lũ.
Để góp sức xây nhà cho bà con ổn định cuộc sống giữa điều kiện thời tiết ngày càng khắc nghiệt.
Nhi, anh Thắng cùng đại diện đã tìm hiểu về chương trình nhà chống lũ trước khi đi đến quyết định này.
Vì thấy đây là một dự án rất thiết thực, ý nghĩa ở thời điểm hiện tại, hỗ trợ cho bà con.
Động thái từ phía Đông Nhi nhanh chóng nhận được sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Nhiều khán giả ủng hộ cách làm việc của nữ ca sĩ giữa ồn ào liên quan đến hoạt động từ thiện.
Bộ Công an yêu cầu cơ quan thanh tra, giám sát ngân hàng rà soát tài khoản của ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Ca sĩ Thủy Tiên, danh hài Trấn Thành tại các tổ chức tín dụng trong và ngoài nước.
Ngày 14 tháng 10, thông tin từ Bộ Công an cho biết động thái này.
Nhằm quá trình xác minh đơn tố cáo, dư luận cũng như các phương tiện thông tin đại chúng.
Phản ánh về việc một số ca sĩ lợi dụng việc quyên góp từ thiện.
Cứu trợ người dân miền Trung mùa lũ năm 2020.
Bước đầu cơ quan điều tra đã mời ca sĩ Thủy Tiên, ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng lên phối hợp làm việc.
Nguồn tin nói trên cho biết, ngoài hai ca sĩ nói trên.
Danh hài Trấn Thành cũng bị xác định là nằm trong diện phải rà soát.
Căn cứ điều 88 Bộ luật Tố tụng hình sự, cơ quan điều tra yêu cầu cơ quan thanh tra.
Giám sát ngân hàng phối hợp rà soát tài khoản của các cá nhân này.
Tại các tổ chức tín dụng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài.
Bộ Công an yêu cầu cần được cung cấp các tài liệu như.
Bản sao hồ sơ mở tài khoản, toàn bộ thông tin cá nhân liên quan đến chủ tài khoản.
Của các tài khoản đã rà soát, xác định nếu có.
Thống kê tổng số tiền giao dịch, số dư hiện có trong tài khoản.
Sao kê chi tiết tất cả các giao dịch của tài khoản từ thời điểm mở tài khoản đến nay.
Thông tin họ tên, địa chỉ, số tài khoản đối ứng.
Người nộp tiền vào và người nhận tiền từ tài khoản nói trên.
Mục đích là làm rõ khoản tiền từ thiện, thu thập các căn cứ.
Giấy tờ chứng minh các tài khoản phải cụ thể.
Nếu cần thiết có thể mời những người trong danh sách nhận tiền.
Để ghi nhận lời khai, cán bộ điều tra cho biết.
Ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, Thủy Tiên và danh hài Trấn Thành.
Thời gian qua đã dính đến sự ồn ào liên quan đến việc hoạt động từ thiện.
Trước việc bị cho là ăn chặn tiền cứu trợ của đồng bào lũ lụt miền Trung.
Các nghệ sĩ này đã lên tiếng phản bác.
Đồng thời gửi đơn đề nghị Công an Thành phố Hồ Chí Minh điều tra việc mình bị vu khống.

Chúng tôi. Quý vị và các bạn hãy nhớ thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế. Và